Là truyền nhân người học trò xuất sắc của cố võ sư đại lực sĩ Hà Châu.
Người đã thiết lập kỷ lục Guinness khi cho một chiếc xe lu nặng hơn 12 tấn chạy qua người.
Trong suốt 15 năm dòng giã khổ luyện dưới sự chỉ dạy tận tình của thầy.
Võ sư Nguyễn Tân Văn đã thể hiện được màn nội công đặc dị.
Cho xe ô tô 16 chỗ cán trực tiếp qua người mà không sử dụng lót ván.
Mới đây, tiết mục biểu diễn công phu này đã chính thức được Tổ chức Kỷ lục Việt Nam xác lập.
Trong những năm gần đây, võ sư Nguyễn Tân Văn, truyền nhân của cố võ sư đại lực sĩ Hà Châu.
Được đông đảo người hâm mộ võ thuật trong nước và quốc tế biết đến bởi những tiết mục công phu của ông.
Gần đây nhất, khán giả lại được chứng kiến võ sư Tân Văn biểu diễn công phu Thiên Cân Trụy.
Cho xe ô tô 16 chỗ chèn qua người trong chương trình Gương mặt cuộc sống của truyền hình nhân dân.
Thứ nhất cũng muốn chứng minh cái năng lực của mình qua một thời gian dài khổ luyện. Tôi là học trò chân truyền của cố đại lực sĩ võ sư Hà Châu.
Người duy nhất trên thế giới có thể cho xe lu 12 tấn cán qua người.
Và tôi cũng khẳng định luôn, tôi là người đầu tiên và duy nhất cho đến hiện tại.
Có thể nằm ngửa để cho một cái xe 16 chỗ cán qua cả phần ngực lẫn phần bụng mà an toàn.
Sau khi đăng ký 3 tháng thẩm định, Trung tâm kỷ lục Guinness đã có gửi cho tôi một thông báo.
Và xác nhận tôi đã đạt được kỷ lục Guinness Việt Nam.
Là người duy nhất và đầu tiên có thể nằm ngửa cho xe ô tô cán trực tiếp vào người qua phần ngực và phần bụng.
Để thực hiện được tiết mục Thiên Cân Trụy, hằng ngày võ sư Tân Văn vẫn kiên trì tập luyện với dàn máy tập.
Đòi hỏi cơ thể phải chịu đựng được trọng lượng tạ hàng trăm cân đè lên cơ thể.
Là một phương thức rèn luyện sức khỏe, võ sư Tân Văn còn mong muốn lưu giữ những nội công chân truyền.
Của các bậc tiền bối làng võ cổ truyền dân tộc.
Võ sư Nguyễn Tân Văn là học trò của cố võ sư Hà Châu.
Về những cái tuyệt kỹ nội công xe lu cáng qua người, võ sư Văn đã lưu giữ lại cái tuyệt kỹ đó của cố võ sư Hà Châu.
Tôi cũng đã được tận mắt chứng kiến võ sư Văn cũng đã nhiều lần biểu diễn với chiếc ô tô trọng tải lớn cáng qua người.
Tôi cảm nhận về võ sư Văn đã rất là khổ luyện và lưu giữ những cái bí kíp của thầy Hà Châu.
Võ sư Nguyễn Tuấn Văn cũng đã được thừa hưởng những cái.
Công phu đặc dị của chính người thầy của mình qua những cái màn biểu diễn về nội công triệu lực đặc biệt.
Võ sư Nguyễn Tất Văn có thể nằm cho xe ô tô chạy qua người.
Đây có thể nói là một trong những cái màn nội công trợ lực vô cùng độc đáo.
Và đòi hỏi cái người tập luyện là cần phải có một thể trạng rất là tốt.
Thứ hai nữa là kết hợp làm sao đấy để điều khí được ở trong cơ thể con người chúng ta.
Giúp cho cái sức chịu đựng của con người chúng ta chịu đựng với cả một cái lực tác động rất là mạnh, rất là nhanh.
Của những chiếc xe ô tô cán qua người.
Sau khi tôi xác lập kỷ lục thì có rất nhiều những bạn trẻ ở trên toàn quốc đam mê võ thuật, đam mê tập nội công đến với tôi.
Và tôi đã tận tình chỉ bảo cho tất cả những bí quyết mà sư phụ tôi đã truyền cho tôi.
Để mong rằng các thế hệ sau này, các em học trò của tôi và những người đam mê võ thuật trên toàn quốc.
Đạt được những cái năng lực còn cao hơn tôi nữa.
Và đấy là điều tôi mong muốn nhất.